Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng khác.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, phiên họp thứ 30 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã được tổ chức tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Phiên họp diễn ra trong một ngày với 5 nội dung chính.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến và quyết định 5 nội dung chính.
Đề cập việc tiếp thu chỉnh lý dự án luật lưu trữ sửa đổi, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Đây là một trong 9 dự án luật đưa Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 và dự kiến thông qua tại kỳ họp thứ 7.
Vì vậy, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến thêm về một số vấn đề quan trọng.
Đặc biệt là những quy định để thực hiện phân cấp, phân quyền và phát huy giá trị lưu trữ.

Họp lần này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần đầu về việc sửa đổi luật cảnh vệ, luật ban hành năm 2000.
Nhưng cần kịp thời sửa đổi, bổ sung, cụ thể hóa quy định của hiến pháp, bổ sung và khắc phục vướng mắc bất cập trong hoạt động cảnh vệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng thảo luận việc trình Quốc hội xem xét thông qua tại một kỳ họp.
Nội dung thứ ba là xem xét tờ trình của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về số lượng kiểm sát viên.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét báo cáo dân nguyện của Quốc hội tháng 1 năm 2024 và tháng 12 năm 2024.
Nội dung cuối là cho ý kiến báo cáo tổng kết kỳ họp bất thường lần thứ 5 để đánh giá về ý nghĩa, kết quả kỳ họp này.
Đặc biệt là kỳ họp thông qua hai dự án luật quan trọng là luật đất đai sửa đổi và luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ lưu ý, từ nay cho đến hết tháng 4, để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 thì khối lượng công việc rất nặng.
Dự kiến kỳ họp thứ 7 thông qua 9 luật và cho ý kiến lần đầu với 12 dự án luật khác.
Cũng trong sáng nay tại phiên họp thứ 30, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 12 năm 2023 và tháng 1 năm 2024.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì phiên họp. Dự phiên họp có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Theo báo cáo, trưởng ban dân nguyện Dương Thanh Bình cho biết, trong dịp Tết Giáp Thìn 2024, cử tri và nhân dân đánh giá cao sự nỗ lực của các cấp, các ngành, các địa phương thực hiện có hiệu quả các chính sách an sinh xã hội.
Công tác thăm hỏi, tặng quà, động viên của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương đối với gia đình chính sách, người có công với cách mạng, các đối tượng bảo trợ xã hội, người lao động, các gia đình có hoàn cảnh khó khăn đã được thực hiện hiệu quả, thiết thực, đảm bảo cho người dân được vui tươi đón Tết đầm ấm, vui vẻ.
Đặc biệt, cử tri đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của lực lượng cảnh sát giao thông trong việc ra quân, kiên quyết xử lý vi phạm nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện giao thông, làm tăng ý thức chấp hành pháp luật về an toàn giao thông đường bộ.
Cử tri cũng cho rằng công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực hiện nay đã và đang tiếp tục được đẩy mạnh, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Đối với kiến nghị cử tri gửi đến trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Qua giả soát, tổng hợp và sơ bộ đánh giá kết quả giải quyết, trả lời kiến nghị cử tri của các cơ quan có thẩm quyền.
Ban dân nguyện nhận thấy, về cơ bản các cơ quan đã có cố gắng, tích cực giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến trước kỳ họp thứ 6.
Tuy nhiên đến nay đã quá thời hạn trả lời, nhưng vẫn còn 126 kiến nghị của cử tri gửi đến trước kỳ họp thứ 6 vẫn chưa được giải quyết, trả lời.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần đầu về việc sửa đổi luật cảnh vệ và cho ý kiến báo cáo tổng kết kỳ họp bất thường lần thứ 5.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai về đánh giá tình hình kết quả triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Lào Cai lần thứ 16, nhiệm kỳ 2020-2025 và công tác phối hợp lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Sau 3 năm triển khai nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng và nghị quyết đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025, tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh Lào Cai vẫn duy trì ở mức tích cực. Năm 2023 đạt 5,1.
Các lĩnh vực y tế, giáo dục, văn hóa, thể thao, du lịch được coi trọng, quốc phòng, an ninh trật tự được giữ vững, quan hệ đối ngoại của tỉnh được mở rộng.
Chúc mừng và đánh giá cao những thành tích, kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lào Cai đã đạt được trong những năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Lào Cai là tỉnh có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng về chính trị, kinh tế, quốc phòng an ninh.
Do đó, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy Lào Cai tiếp tục bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ để phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ, chỉ tiêu đã đề ra trong năm.

Trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng. Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Trung ương và Ban chỉ đạo tổng kết một số vấn đề lý luận và thực tiễn về công cuộc đổi mới theo định hướng xã hội chủ nghĩa trong 40 năm qua ở Việt Nam đã tổ chức buổi tọa đàm khoa học góp ý vào dự thảo lần 2 báo cáo tổng hợp đối với các vấn đề quốc phòng, an ninh và đối ngoại.

Với mục tiêu phục vụ tốt nhất hoạt động tổng kết 40 năm đổi mới, chuẩn bị cho các văn kiện Đại hội 14 của Đảng.
Thân thiện. Hai mô hình đã góp phần bổ trợ cho nhau, không chỉ đổi mới tác phong thái độ của cán bộ công chức tại cơ sở mà còn từng bước xây dựng chính quyền vì nhân dân phục vụ, chuyển từ tư duy quản lý sang tư duy phục vụ.